Cập nhật về cơn bão số 8 vào hồi 7 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 850 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 220 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 7 giờ ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19 độ Vĩ Bắc, 112,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 320 km về phía Bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 14.
Từ ngày mười năm tháng mười, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa to đến rất to, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.